Bệnh viện Gia Liễu Trung mương cho biết, trong thời gian gần đây số lượng bệnh nhân mắc vẩy nến ngày càng gia tăng.
Tuy nhiên, điều đáng nói là nhiều trường hợp khi vào viện, bệnh tình đã tiến triển rất nặng.
Do người dân tự ý điều trị và dùng các phương pháp dân gian truyền miệng để chữa bệnh.
Điều này không chỉ khiến việc chữa bệnh gặp khó khăn hơn.
Mà thậm chí bệnh nhân còn có nguy cơ mắc ung thư da do ngộ độc arsen.
Bệnh nhân này có tiền sử mắc vảy nến đã 10 năm.
Tuy nhiên, thay vì điều trị ở bệnh viện thì anh lại mua thuốc nam dạng viên về uống trong 6 tháng.
Được biết, thời gian ngắn ban đầu bệnh có thuyên giảm, nhưng càng về sau bệnh càng nặng.
Thăm khám tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, các bác sĩ phát hiện bên cạnh dấu hiệu vảy nến.
Bệnh nhân có các tổn thương đặc trưng của ngộ độc asen mạng tính.
nghi do từ nguồn thuốc nam không rõ nguồn gốc. Lúc vào viện thì đúng tôi tình trạng rất là tồi tệ, nặng kinh khủng, lột da từ đầu đến chân luôn, chỉ còn hai mắt thôi. Trong 2 tuần thì nó sạch.
Được biết, arsen là một kim loại nặng đã được sử dụng trong điều trị vảy nến từ lâu.
Nhưng vì các nghiên cứu cho thấy tính độc hại của nó nên hiện không được sử dụng.
Tuy nhiên, một số loại thuốc đông y không rõ nguồn gốc hiện vẫn có sử dụng arsen trong thành phần.
Do đó có thể gây ngộ độc cho bệnh nhân. Nếu mà sử dụng một số.
Đông y, đặc biệt là thuốc hoàn mà có chứa corticoid.
Có thể làm tình trạng bệnh diễn tăng lên rất nhanh và tiến triển rất là nặng.
Có thể gây đến đỏ da toàn thân do vẩy nến.
Nếu bệnh nhân mà sử dụng thuốc đông y, thuốc hoàn mà có chứa thành phần arsenic là một chất độc.
Thì sẽ có nguy cơ gây đến hiện tượng ung thư da.
Hiện nay trong điều trị bệnh vẩy nến.
Ngành da liễu nước ta cũng đã cập nhật đầy đủ các tiến bộ khoa học trên thế giới.
Đối với các bệnh mãn tính hay bệnh hệ thống.
Người bệnh nên tuân thủ chỉ định của bác sĩ.
Bệnh vẩy nến là một bệnh viêm da mãn tính tái phát nhiều đợt.
Vì vậy cho nên là rất nhiều bệnh nhân mà hoang mang và đi tự ý đi sử dụng các bài thuốc dân gian.
Rất dễ dẫn đến nguy cơ làm tăng bệnh, làm bệnh nặng lên.
Vì vậy cho nên là đối với những bệnh nhân vẩy nến thì tôi khuyên là nên đến các cơ sở y tế khám điều trị.
Có những phác đồ điều trị thì bệnh mới có thể chữa khỏi được.
Có bệnh thì vái tứ phương là tâm lý chung của nhiều người bệnh.
Tuy nhiên, thực tế có nhiều loại thuốc dân gian chưa hề được khoa học kiểm chứng tính hiệu quả.
Người bệnh nên dùng thuốc.
Có sự tư vấn của bác sĩ, bởi nếu không, câu chuyện tiền mất tật mang sẽ vẫn còn tiếp diễn.